Tại huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum, lực lượng chức năng vừa tiếp tục phát hiện thêm một vụ phá rừng với số lượng lớn.
Và không chỉ khai thác lén lút, lâm tặc còn ngang nhiên mở đường khai thác, vận chuyển và hoạt động trong thời gian dài.
Tại hai tiểu khu 413 và 474 thuộc địa phận xã Măng Cành và Đắc Tăng.
Lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Con Plong có hàng chục cây gỗ.
Chủ yếu là thông nàng và hồng tùng thuộc nhóm 4 bị lâm tặc đốn hạ.
Đây là khu vực thuộc rừng sản xuất và rừng phòng hộ.
Hiện trường còn lại chủ yếu là gốc cây và cành ngọn, phần lớn số gỗ bị đốn hạ đã được tẩu tán.
Để phục vụ cho việc vận chuyển gỗ, lâm tặc còn sử dụng xe cơ giới để mở đường trong rừng.
Điều đáng nói là hiện trường của vụ khai thác này cách không xa chốt quản lý của công ty lâm nghiệp Con Plong.
Lâm tặc còn sử dụng xe cơ giới lớn để khai thác vận chuyển lâm sản trong thời gian dài nhưng không bị phát giác, ngăn chặn kịp thời.